Chiến dịch cứu hộ 41 công nhân bị mắc kẹt trong vụ sập đường hầm ở bang Uttarakhand, miền Bắc của Ấn Độ.
Từ ngày 12 tháng 11 đã kết thúc vào đêm qua, với việc toàn bộ 41 công nhân đã được giải cứu thành công và an toàn.
Đây là tin vui không chỉ với đất nước Ấn Độ mà với cộng đồng quốc tế, khi mà trong 17 ngày qua.
Thì chúng ta đều hồi hộp chờ đợi những tín hiệu lạc quan trong chiến dịch cứu nạn.
Theo nhà chức trách Ấn Độ, chiến dịch giải cứu đã chính thức kết thúc vào ngày 28 tháng 11 theo giờ địa phương.
Khi toàn bộ 41 công nhân bị mắc kẹt đã được giải cứu.
Ngay sau đó, các công nhân này đã được chuyển đến bệnh viện gần nhất để điều trị.
Theo các bác sĩ, tất cả công nhân đều trong tình trạng sức khỏe tốt.
Đây là một nhiệm vụ hết sức khó khăn.
Những nhân viên cứu hộ của chúng ta đã làm việc liên tục trong hơn 16 ngày, cả nước cũng theo dõi họ.
Hiện tại, chúng tôi cảm thấy rất nhẹ nhõm. Sau một thảm họa như thế, tất cả mọi người vẫn có thể thoát ra ngoài an toàn.
Giao thông đường bộ và đường cao tốc Ấn Độ Nitin Gadkari cho biết chiến dịch cứu hộ các công nhân bị mắc kẹt trong đường hầm.
Bị sập là nỗ lực phối hợp nhịp nhàng của nhiều cơ quan. Sự kiện này đánh dấu một trong những hoạt động cứu hộ quan trọng nhất.
Trong những năm gần đây tại Ấn Độ, những nỗ lực của các đội cứu hộ đã mang lại kết quả tích cực.
Ông Nitin Gadkari cũng gửi lời cảm ơn tới các chuyên gia cứu hộ quốc tế, các quan chức hành chính và chính quyền bang Uttarakhand.
Đã có những phản ứng nhanh chóng và hiệu quả. Ngay sau khi các công nhân được giải cứu thành công.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã ca ngợi những nỗ lực kéo dài hơn 2 tuần qua của lực lượng chức năng.
Đồng thời cho rằng đây là một tấm gương tuyệt vời về tính nhân văn và tinh thần đồng đội.
Các nhà lãnh đạo hàng đầu của Ấn Độ cũng đồng loạt bày tỏ sự vui mừng trước thông tin giải cứu thành công nói trên.